Trung Quốc là thị trường xuất khẩu nông thủy sản lớn nhất của Việt Nam.
Bình quân chiếm 27% tổng kim ngạch xuất khẩu nông thủy sản của cả nước.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2019 đến nay, hoạt động xuất khẩu nông thủy sản của Việt Nam.
Sang thị trường Trung Quốc đang chậm lại.
Từ khoảng giữa năm 2018 đến nay, hoạt động xuất khẩu nông thủy sản của nước ta.
Sang thị trường Trung Quốc đã và đang gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Điều này là do tình hình kinh tế của Trung Quốc hiện không khởi sắc.
Tác động từ cuộc xung đột thương mại Mỹ Trung dẫn tới xu hướng chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Giảm nhập khẩu nông sản làm nguyên liệu để chế biến và tái xuất khẩu, đồng nhân dân tệ giảm giá.
Họ tăng cường cái siết chặt về kiểm dịch và bảo vệ an toàn thực phẩm.
Thứ hai nữa là Trung Quốc hiện nay là có cái lượng dư thừa tồn kho rất là lớn.
Và họ trở thành một cái nước mà trước đây là nước nhập khẩu lớn nhưng hiện nay.
Trung Quốc là trở thành một nhà xuất khẩu.
Tại hội nghị phát triển xuất khẩu hàng hóa.
Nông thủy sản sang thị trường Trung Quốc.
Các đại biểu cho rằng để phát triển xuất khẩu các mặt hàng nông thủy sản sang thị trường Trung Quốc.
Chúng ta vẫn cần tiếp tục tổ chức lại sản xuất, tăng cường quản lý.
Kiểm soát chất lượng và quan tâm đến công tác đàm phán mở cửa thị trường. Chúng ta sẽ tổ chức sản xuất lệch thời vụ các bạn. Đối với các nhóm nông sản, đó là một hướng đi. Hướng.
Thứ hai của chúng ta đi nữa là bố trí làm sao mà chúng ta tăng cường cái chuỗi giá trị chế biến thì cũng có thể kéo dài cái thời gian phân phối thị trường. Thứ ba là áp dụng nhiều khoa học công nghệ, đặc biệt là bảo quản.
Có những loại nông sản hiện nay, rau quả chẳng hạn, nếu như công nghệ mới bảo quản.
Chúng ta có thể kéo dài được 3 tháng, 6 tháng, 9 tháng.
Thì như vậy là chúng ta có thể giữ được cái giá trị chúng ta.
Chúng ta xác định định vị lại rõ những cái yêu cầu của thị trường Trung Quốc.
Và cả về cái quy mô đặc thù tính chất.
Cũng như là cả những cái yêu cầu cụ thể cho từng nhóm ngành hàng sản phẩm.
Để chúng ta có được một cái quy hoạch rõ ràng và đầy đủ liên quan trên cơ sở.
Cái năng lực sản xuất và cái quy mô sản xuất mà chúng ta có thể huy động được.
Lãnh đạo các địa phương cần phải tổ chức tập huấn và cung cấp thông tin đầy đủ.
Để cùng với cái sự phối hợp của các doanh nghiệp để tạo điều kiện cho người nông dân.
Có thể có đầy đủ thông tin về cái thị trường này.
Và hiểu về cái cách thức tập quán trong cái kinh doanh với thị trường này.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cần xây dựng rào cản.
Để các doanh nghiệp và bà con nông dân sản xuất.
Có thể đáp ứng được yêu cầu về chất lượng.
Nhằm xây dựng thương hiệu để tiếp cận sâu hơn vào thị trường Trung Quốc.